Vì vậy mà rất nhiều bậc cha mẹ bây giờ đang lúng túng trong cái việc mà cân đối dinh dưỡng cho con.
Vậy thì xin được hỏi Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Việt Hà.
Đấy là những sai lầm nào mà bây giờ các bậc phụ huynh, các bậc cha mẹ đang thường mắc phải khi cân đối chế độ dinh dưỡng cho con của mình?
Thì trong cái quá trình mà thực hành lâm sàng thì chúng tôi nhìn thấy là.
Những cái sai lầm trong dinh dưỡng của các ông bố bà mẹ thì chia ra thành hai cái nhóm chính.
Cái nhóm thứ nhất là cái nhóm mà chúng ta lựa chọn thực phẩm cho các em bé.
Và cái nhóm thứ hai là cái cách thức mà chúng ta cho em bé ăn.
Thế thì với những cái nhóm mà lựa chọn về mặt thực phẩm thì sẽ có nhiều cái quan điểm khác nhau.
Như là những cái khuyến cáo của Viện Dinh dưỡng thì phải đủ 8 nhóm thực phẩm.
Trong đấy thì khi mà chia nhỏ thì sẽ có 8 nhóm thực phẩm.
Nhưng mà chia chia gọi là chia nhóm lớn thì người ta sẽ quan tâm đến nhóm cung cấp chất bột đường, chất đạm, chất mỡ cũng như là vitamin và khoáng chất.
Thì có những ông bố bà mẹ để tập trung vào một chế độ ăn.
Mà quá nhiều chất đạm, hoặc là lại giàu các chất béo, hoặc là lại quá nhiều, lại một trường phái khác thì lại quá nhiều vitamin.
Thế thì cái sự không cân đối trong các cái khẩu phần ăn như vậy thì sẽ không đảm bảo được cái sự tăng trưởng bình thường của các em bé.
Cũng như là có thể gây ra một số các cái bệnh lý ở trên lâm sàng.
Ví dụ như là mình thường nghĩ rằng là ăn nhiều chất đạm thì sẽ làm cho em bé thông minh.
Nhưng mà ăn nhiều chất đạm thì cũng làm ảnh hưởng đến cái sự tăng cân của các em bé.
Cũng như ảnh hưởng đến cái chức năng thận của bé.
Rồi ảnh hưởng đến cái lập trình chuyển hóa.
Và vừa nãy thì trong cái phần trình bày thì Phó giáo sư Tiến sĩ Lê Bạch Mai có nói là.
Cái dinh dưỡng từ những cái 1.000 ngày đầu đời này thì ảnh hưởng đến cái tương lai của các bé.
Nếu mà em bé ăn quá nhiều đạm trong vòng 1.000 ngày đầu đời.
Thì cái nguy cơ mà tổn thương thận hay là nguy cơ dẫn đến các cái bệnh lý tiểu đường, các bệnh lý không lây nhiễm.
Về sau này cũng rất là nhiều.
Trong khi đấy thì lại có những ông bố bà mẹ lại theo một cái trường phái mà tự chia sẻ trên mạng.
Tức là cho ăn theo kiểu Nhật.
Tức là chủ yếu tập trung vào rau củ quả.
Thì cái nhóm đấy lại không thể cung cấp được năng lượng cho cái sự tăng trưởng và phát triển của em bé.
Bởi vì cơ thể bé là một cơ thể phát triển và đòi hỏi phải có năng lượng.
Đấy là những cái sai lầm về cái nhóm thực phẩm.
Cái sai lầm thứ hai là sai lầm về cách thức cho ăn.
Thế thì có những ông bố bà mẹ thì cho bé ăn quá muộn.
Tức là quan niệm rằng mình có nhiều sữa hoặc là mình sử dụng sữa công thức.
Thì mình không cần phải cho con ăn sớm.
Có những người thì cho ăn đến tận 8 9 tháng hoặc thậm chí 12 tháng.
Thì thực ra là họ đã không hiểu là cái cho ăn rất là muộn như thế.
Năng lượng từ sữa hay từ sữa mẹ.
Nhiều cỡ nào thì cỡ đến sau 6 tháng thì nó không còn đáp ứng được cái nhu cầu của em bé nữa.
Mà em bé phải cần các thức ăn từ thức ăn bổ sung.
Thế do đó nếu như mình cho ăn quá muộn.
Thì nó vừa ảnh hưởng đến cái vị giác của em bé.
Vừa ảnh hưởng đến cái sự tiêu hóa của em bé.
Cũng như là nhu cầu các cái chất dinh dưỡng.
Trong đó có cả những vi chất dinh dưỡng nữa.
Thế trong đó một số nhóm còn lại thì lại quan niệm là ăn đặc thì sẽ tốt hơn.
Bởi vì nghĩ rằng là ăn sữa mẹ hay sữa công thức.
Thì làm cho cái ruột của đứa bé nó bị rỗng, nó không có no.
Và nó ngủ không yên giấc.
Thì cái việc mà cho ăn sớm như thế thì sẽ ảnh hưởng đến cái sự tiết sữa của bà mẹ.
Cũng như là ảnh hưởng đến cái đường tiêu hóa của các em bé.
Bởi vì cái chức năng đường tiêu hóa nó chưa có ổn định.
Để nó có thể tiêu hóa được những cái thức ăn đó.
Thế rồi là chúng ta tạo các cái thói quen ăn uống sai lầm cho các em bé.
Ví dụ như đi cho ăn vào lúc ngủ.
Hay là cho ăn thì lại có rất là nhiều đồ chơi hay là những cái thứ xung quanh.
Thì khi đó bé sẽ không tập trung vào cái việc ăn.
Thì sẽ không có được một cái thói quen ăn uống tốt.
Cũng như là dinh dưỡng hợp lý về mặt sau này.
Thực ra thì bậc phụ huynh nào thì cũng muốn con.